Cường cải cách thủ tục hành chính và cải cách tổ chức bộ máy, đặc biệt cần có các giải pháp thay đổi căn bản thứ bậc của Hà Nội đối với các chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, góp phần xây dựng thủ đô giàu đẹp, văn minh hiện đại. Tại cuộc họp của Thường trực Thành ủy Hà Nội với Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố và lãnh đạo các quận, huyện, thị xã bằng hình thức trực tuyến.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết.
Sẽ dồn lực để xét nghiệm bằng kỹ thuật PCR cho những người về từ Đà Nẵng để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Qua rà soát, thống kê đến 14 h ngày 6 tháng 8, toàn thành phố có hơn 96.000 người về từ Đà Nẵng.
Đã thực hiện xét nghiệm sàng lọc test nhanh cho hơn 70 người.
Đến nay, thành phố ghi nhận 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đều đi về từ Đà Nẵng.
Phát biểu tại cuộc họp, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Qua trường hợp bệnh nhân 714, thành phố sẽ cho xét nghiệm PCR đối với những người về từ Đà Nẵng.
Và những trường hợp F1, F2. Từ ngày 7 tháng 8 sẽ ưu tiên xét nghiệm cho những người về từ ngày 15 tháng 7 đến 29 tháng 7.
Sống tại các quận trung tâm, quận Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, Thanh Xuân và Tây Hồ.
Hiện CDC Hà Nội và các bệnh viện có năng lực xét nghiệm khoảng 9.000 đến 10.000 mẫu mỗi ngày.
Đồng tình với các giải pháp của Ủy ban Nhân dân thành phố, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cho biết.
Trong giai đoạn này, thành phố sẽ ưu tiên cho xét nghiệm PCR để khoanh vùng dập dịch.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng đưa ra 8 giải pháp và 5 nhiệm vụ cấp bách trong thời gian tới.
Trong đó yêu cầu Hà Nội kích hoạt lại hệ thống phòng dịch trên toàn thành phố.
Đặc biệt có nơi sẽ thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của chính phủ.
để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
2020, trong thời điểm dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông thành phố Hà Nội đã thành lập 30 đoàn kiểm tra công tác.
Chuẩn bị cơ sở vật chất.
Và các điều kiện phòng chống dịch của các điểm thi trên địa bàn thành phố.
Tại 143 điểm thi trên địa bàn thành phố đều đã chuẩn bị xong.
Mỗi điểm thi hai phòng thi dự phòng, Sở cũng đã bổ sung lực lượng làm thi sẵn sàng đáp ứng.
Các tình huống xảy ra như học sinh ốm, sốt, học sinh bị cách ly tại điểm cách ly tập trung.
Các học sinh đang bị cách ly tập trung sẽ thi chung một điểm.
Tại điểm thi cách ly này sẽ được trang bị đầy đủ thiết bị đảm bảo an ninh, an toàn.
Bảo mật và trang thiết bị phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Có biện pháp bảo đảm an toàn sức khỏe cho các thành viên của điểm thi.
Cho ban vận chuyển và bàn giao đề thi như khử khuẩn, khẩu trang, đo thân nhiệt, áo bảo hộ.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu các sở.
Ban ngành quận huyện, thị xã chỉ đạo các cơ quan.
Đơn vị trực thuộc triệt để tiết kiệm chi thường xuyên.
Tiếp tục rà soát, cắt giảm bảo đảm tối thiểu 70% kinh phí hội nghị.
Đi công tác trong và ngoài nước còn lại và tiết kiệm thêm 10% chi thường xuyên khác còn lại của năm 2020.
Đối với chi đầu tư xây dựng cơ bản, các đơn vị tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Và giải ngân chi đầu tư công.
Trường hợp dự kiến thu ngân sách địa phương giảm so với dự toán được giao.
Trong khi vẫn phải chi thực hiện các nhiệm vụ quan trọng cấp bách.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các địa phương phải chủ động xây dựng phương án điều hành.
Sử dụng các nguồn lực theo quy định để bảo đảm cân đối ngân sách địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu siết chặt kỷ luật, kỷ cương tài chính.
Ngân sách trong thực thi công vụ, tăng cường thanh tra, kiểm tra giám sát và công khai.
Minh bạch trong thu chi ngân sách nhà nước, quản lý sử dụng tài sản công.
Thưa quý vị và các bạn, với một chiếc điện thoại thông minh trong tay.
Người tiêu dùng đã có thể mua sắm những mặt hàng mình cần.
Cách thức mua sắm ngày nay đã có nhiều thay đổi.
Thay vì đi mua sắm trực tiếp tại chợ, siêu thị, cửa hàng.
Nhiều người tiêu dùng chuyển sang mua sắm trực tuyến.
Lựa chọn sản phẩm chất lượng tốt, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Thực tế này đòi hỏi các doanh nghiệp, trong đó có nhà bán lẻ.
Nhanh chóng thích ứng trước xu hướng tiêu dùng mới như thay đổi hình thức mua bán.
Giao hàng, nâng cao chất lượng mẫu mã, giảm giá thành sản phẩm.
Đó cũng là nội dung chính của phóng sự tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Có thể nói cùng với sự phát triển xã hội, phát triển sàn thương mại điện tử hay nói cách khác là chợ thương mại điện tử là xu hướng tất yếu. Đặc biệt khi dịch Covid-19 diễn ra, xu hướng mua sắm của người dân cũng thay đổi. Dịch Covid-19.
Bên cạnh việc thường xuyên kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Ban quản lý chợ Long Biên đã phát hàng nghìn khẩu trang miễn phí cho tiểu thương.
Cũng như yêu cầu họ tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.
Đến nay, sau gần một tuần triển khai đã có gần 5.000 khẩu trang được phát miễn phí.
Cho tiểu thương và người dân tại chợ nhằm đảm bảo việc phòng dịch được an toàn, hiệu quả.
Chợ Long Biên này về cái phần phòng chống dịch bệnh Covid này rất là tốt. Vì cái thứ nhất là thường xuyên tuyên truyền cho bà con để bà con cũng có nhận thức được rất tốt.
Thường xuyên ban quản lý nhắc nhở rồi anh em cũng đi sát sao với tất cả các hộ kinh doanh.
Là tiểu thương ở đây thì tôi cảm thấy là rất yên tâm về công tác phòng dịch.
Hằng ngày là tuyên truyền trên loa đài và ở cổng chợ thì các thương lái đồ về.
Thì ban quản lý chợ nên ta phát khẩu trang miễn phí.
Hình như là ngày nào cũng thế.
Nước rửa tay.
Các khu chợ thường là nơi tập trung đông người đến từ nhiều nơi trao đổi buôn bán hàng hóa.
Là nơi tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất nhanh và khó kiểm soát nguồn gốc phát bệnh.
Vì vậy, bên cạnh việc tuyên truyền nhắc nhở, Ban quản lý chợ Long Biên cũng đang tích cực phối hợp.
Với cơ quan chức năng kiểm tra xử phạt những trường hợp không chấp hành nghiêm chỉnh.
Việc phòng chống dịch, không để chợ biến thành ổ dịch.
Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tuần này.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình Thủ đô ngày mới tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.